Thưa các bác sĩ, tôi vừa làm hồ sơ sinh cháu và được chuẩn đoán HB vâng SAG dương tính.
Tôi được bác sĩ cho xét nghiệm định lượng virus để đánh giá lây nhiễm và cho kết quả âm tính.
Nên bác sĩ nói con tôi ít có khả năng lây nhiễm.
Tôi muốn hỏi rằng là làm cách nào để phòng lây bệnh cho bé?
Khi cháu lớn lên thì có cần tiêm nhắc lại ngoài các mũi trong chương trình tiêm chủng hay không?
Chồng tôi xét nghiệm thì đã có kháng thể HBsAg trong máu.
Vậy thì có cần tiêm phòng nữa hay không?
Đây là câu hỏi của bạn Thu Bình ở Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Bạn Thu Bình thân mến, Tú sẽ chuyển câu hỏi này của bạn đến Phó Giáo sư Trịnh Thị Ngọc.
Có thể tư vấn cho bạn ở trường hợp này.
Chào bạn Thu Bình. Thì.
Khi mà bạn mà đi xét nghiệm ấy.
Thì cái HBsAg dương tính ấy, thì.
Chứng tỏ là bạn có mang virus viêm gan B.
Nhưng mà cái điều khá là may mắn là virus của bạn không phát triển hay là không nhân lên.
Tức là biểu hiện bằng ADN HPV của bạn âm tính.
chúng ta biết rằng là người ta đang nghiên cứu
Người ta thấy rằng là nếu người mẹ mà HBsAg dương tính.
ADN âm tính hoặc HBeAg âm tính.
Tức là không có hiện tượng virus nhân lên ấy.
Thì cái khả năng truyền cho con khoảng 10 đến 20 20 đến 30% thôi.
Nếu mà trong trường hợp nếu mà mẹ mà cả virus kháng nguyên bề mặt.
Tức là HBsAg dương tính, ADN dương tính và HBeAg dương tính.
Thì khả năng truyền cho con là 80%.
Cho nên là tôi muốn nói thêm một chút để cho mọi người hiểu.
Trong trường hợp mà người mẹ có virus viêm gan và có hiện tượng nhân lên rất là cao như thế.
Thì con thứ nhất là người mẹ có thai tháng thứ sáu phải uống thuốc.
Uống thuốc cái nhóm là tenofovir.
Một cái thuốc này thì nó không ảnh hưởng đến sự phát triển của thai.
Và em bé sinh ra tiêm hai thứ vaccine và kháng thể.
Thì chúng ta mới giảm được lây truyền từ 80% xuống khoảng 5%.
Thì cả một vấn đề.
Còn cũng rất may mắn trong trường hợp của bạn.
Thì chỉ có HBsAg dương tính thì khả năng truyền cho con khoảng 20% như hồi nãy tôi nói đấy.
Nhưng mà cho nên là khi mà bạn có thai tháng thứ sáu thì không cần uống thuốc.
Đấy, tức là không cần uống thuốc để giảm cái sự nhân lên của virus.
Nhưng em bé sinh ra cũng nên tiêm vaccine.
Và nếu có điều kiện thì tiêm kháng thể ngay từ khi mới sinh ra là tốt nhất.
Và cái để giảm.
Cái nguy cơ lây truyền cho con.
Và khi mà em bé sinh ra là tiêm hai liều vaccine và kháng thể.
Và vaccine thì sẽ tiêm 3 mũi, mỗi mũi cách nhau một tháng.
Tức là khi bé được 2 tháng là tiêm hết 3 mũi.
Còn kháng thể chúng ta chỉ cần tiêm một lần thôi.
Thì như thế thì cái khả năng lây truyền cho em bé thì rất là thấp.
Thì đấy là cái cách.
Bởi vì chúng ta biết rằng là người Việt Nam của chúng ta.
Sự lây truyền virus viêm gan lại chủ yếu từ mẹ sang con.
Tức là người ta không ước tính tính toán một cách rõ ràng.
Nhưng mà cứ 10 người bị nhiễm viêm gan virus phải 6 người là do mẹ truyền.
Cho nên là chúng ta phải cần chú ý là.
Những người mẹ mà mang virus gan B thì chúng ta cần phải đi khám.
Xem virus có phát triển không để gặp bác sĩ chuyên khoa.
Để phòng bệnh lây truyền cho em bé là rất quan trọng.
Còn đối với chồng của bạn ấy đã có kháng thể rồi.
Thì chúng ta nên định lượng xem là cái kháng thể nó cao hay thấp.
Nếu mà kháng thể nó còn thấp, khoảng dưới 100.
Thì tôi khuyên là nên tiêm nhắc lại vaccine viêm gan B.
Còn nếu kháng thể nó khoảng 500 hoặc 1.000 thì chúng ta không cần.
đó là những lời nói của chúng ta
Sẻ từ phía Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc.
Để tư vấn cho trường hợp của bạn.
Vâng. Trong trường hợp này thì bạn chắc chắn là cũng rất là mong muốn nuôi con bằng sữa mẹ.
Cho nên rất mong là những cái tư vấn của Phó Giáo sư Ngọc.
Như là tiêm kháng thể, tức là tiêm huyết thanh.
Trước thì bạn rồi là sau đó là tiêm vaccine.
Thì tất cả những điều ấy phải được làm trước khi bạn cho bé bú lần đầu tiên.
Để khi mà bé đón nhận những cái giọt sữa của mẹ.
Rất có thể là cái bầu vú có thể bị xây xước.
Có thể là rất dễ là truyền cho con.
Cho nên phải làm trước khi cho bé bú bữa bú đầu tiên.
Thì nó sẽ hiệu quả hơn.
Vâng, đây là những thông tin cực kỳ hữu ích cho bạn Thu Bình.
Và hy vọng rằng bạn đã lắng nghe được những lời chia sẻ từ phía các chuyên gia khách mời của chúng tôi.
Để có thể có được cái định hướng tốt hơn cho sức khỏe của con của mình.
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Phan Trung Kiên, năm nay 37 tuổi.
Cùng với ba người bạn vốn là những người học cùng với anh hồi nhỏ và đại học.
Hơn 2 năm nay, anh Kiên xây dựng mô hình gồm diện tích.
Trồng cây cà gai leo ở ba nơi là Hà Nội, Hòa Bình và Lạng Sơn.
Ngoài ra anh cũng có một xưởng chế biến rộng 200 m2.
Mỗi ngày chỉ tính riêng tại Miếu Môn, Chương Mỹ, Hà Nội.
Anh Kiên thu được 1 tấn tươi sản phẩm từ cà gai leo.
Luôn xác định phải sản xuất sạch mới có những sản phẩm an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Và mới có thể xuất khẩu ra thế giới.
Nên toàn bộ 30 hecta cà gai leo của anh Kiên.
Được anh và các cộng sự sản xuất với chuẩn GACP.
Nghĩa là áp dụng các nguyên tắc.
Tiêu chuẩn thực hành tốt trồng trọt và thu hái dược liệu.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Theo đó, hạt giống được anh Kiên chọn kỹ từ rất nhiều giống cà gai leo.
Vùng trồng không chỉ là vùng có nguồn nước sạch.
Mà còn là vùng cách xa khu dân cư, nhà máy, bệnh viện, trường học, đường giao thông để tránh ô nhiễm.
Thảo dược như gừng, tỏi, ớt, phân vi sinh được anh Kiên sử dụng trong quá trình chăm sóc cây cà gai leo.
Quy trình thu hái, chế biến cũng được anh Kiên giám sát chặt chẽ.
Xin chào các bạn, tôi là Phan Trung Kiên.
Và đây là loại cây được các chuyên gia đánh giá là cây thần kỳ cho các bệnh nhân mắc bệnh về gan.
Nó có tên là cà gai leo và hiện tại tôi có gần 30 hecta trồng loại cây này.
Và đất nước ta với 3/4 diện tích là đồi núi.
Đây là điều kiện thiên nhiên rất phù hợp với trồng cây dược liệu.
Sở dĩ tôi chọn cây cà gai leo vì cây này rất tốt cho cộng đồng và ai cũng có thể trồng được nó.
Tôi hy vọng mọi người có thể chữa các bệnh về gan bằng cây thảo dược.
Chúng ta trồng trong nước chứ không phải sử dụng bất kỳ sản phẩm ngoại nhập nào.
Chào mừng các bạn đến với mô hình của tôi.
Với sản lượng 5 tấn mỗi tháng.
Hiện nay, anh Kiên và các cộng sự đang cho ra thị trường 3 dòng sản phẩm.
Gồm trà túi lọc, cao cà gai leo và trà hòa tan.
Ngoài các tác dụng tốt cho gan, cà gai leo còn có tác dụng tán phong thấp, tiêu độc, tiêu đờm.
Trừ ho. Mỗi sản phẩm đều có mã vạch, dễ dàng truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Sản phẩm này cũng đã bước đầu đến được với một số siêu thị và nhà thuốc.